Từ đầu năm đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã đón hơn 7,7 triệu lượt khách quốc tế, tăng 14,3% so với cùng kỳ năm 2018, đạt 91,4% kế hoạch năm 2018.
Riêng tháng 11 năm 2019, lượng khách quốc tế đến tp hcm đạt 793.000 lượt, tăng gần 13% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tổng doanh thu du lịch 11 tháng năm nay đạt khoảng 134.300 tỷ đồng, tăng 6,5% so với cùng kỳ và đạt 89,5% kế hoạch của năm 2019.
Đối với tình hình an ninh trật tự du lịch, lực lượng trật tự du lịch thuộc công ty Thanh niên Xung phong đã tiếp nhận và giải quyết 386 vụ xe taxi, xích lô, bán hàng rong, ăn xin, đeo bám.
Chèo kéo du khách, tăng 26 vụ so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong tháng 11, Thanh tra Sở Du lịch thành phố đã kiểm tra, xử phạt các doanh nghiệp lữ hành và cơ sở lưu trú.
Vi phạm với số tiền hơn 228 triệu đồng.
Ngoài ra, Sở Du lịch cũng phát hiện 4 trường hợp sử dụng thẻ hướng dẫn viên giả nên đã gửi công văn báo cáo Tổng cục Du lịch.
Cũng như các cơ quan chức năng liên quan phối hợp xử lý.